Để bảo đảm kế hoạch vận hành đổ rác đáp ứng nhu cầu cho người dân thủ đô.
Kéo dài thời gian vận hành đến hết năm 2025.
Ubnd tp Hà Nội đã ban hành quyết định số 5600 phê duyệt chủ trương đầu tư dự án cải tạo.
Nâng công suất tiếp nhận rác tại khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn, huyện Sóc Sơn.
Quy mô đầu tư dự kiến cải tạo nâng công suất tiếp nhận rác ô trôn lấp số 3.
Giai đoạn 1 có diện tích khoảng 3 hectare, bao gồm đào lớp đất phủ.
Đào lớp rác đã phân hủy hiện trạng, trải vải chống thấm HDPE để tạo thể tích tạm chứa nước rác.
Đắp bờ bao quanh xung quanh ô 3. Xây tường chặn vải chống thấm HDPE.
Đồng thời làm thành đảm bảo an toàn khi tạm chứa nước rác.
Giao Sở Xây dựng Hà Nội làm chủ đầu tư và quản lý chuyên ngành chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố đánh giá hiện trạng cụ thể, lựa chọn quy mô, giải pháp kỹ thuật.
Và dự kiến tổng mức đầu tư đảm bảo quy định hiện hành về quản lý chi phí đầu tư xây dựng công trình.
Đầu tư tiết kiệm, hiệu quả, không để xảy ra lãng phí, thất thoát vốn đầu tư.
Hạn chế các nội dung phát sinh dẫn đến phải điều chỉnh thiết kế trong quá trình thi công.